Sau một ngày tạm hoãn tìm kiếm do trời mưa to, thì ngày hôm nay, công tác tìm kiếm công nhân mất tích tại Rào Trăng Ba đã được nối lại.
Tranh thủ tận dụng thời tiết nắng giáo, Sở Chỉ huy Tiền Phương đã yêu cầu các lực lượng khẩn trương đẩy nhanh công tác tìm kiếm.
Trước khi cơn bão số 10 có thể đổ bộ vào miền Trung.
Từ sáng sớm, các lực lượng đã nhanh chóng vào hiện trường để tiếp tục nối lại các hoạt động tìm kiếm.
Sau những ngày mưa lớn thì hệ thống đất đá sạt lở xuống hiện trường đã trở thành những vũng bùn, đất sét, làm cho việc tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn vất vả.

Song nếu điều kiện mà mưa giông kéo dài thì các phương tiện cơ giới, kể cả nhân công, cơ động tiếp cận hiện trường rất khó khăn.
Do đã khoanh vùng và xác định các vị trí tìm kiếm ngay từ đầu.
Ngày hôm nay, các lực lượng đã tập trung tìm kiếm tại những vị trí được cho là có khả năng cao nhất để tìm kiếm các nạn nhân.
Các lực lượng thực hiện rất thận trọng nhằm bảo đảm nguyên vẹn thi thể cho các nạn nhân trong trường hợp tìm thấy.
Chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất ở đây là khối lượng đất đá rất nhiều, ảnh hưởng đến quá trình tìm kiếm của chó nghiệp vụ.
Ở đây chúng tôi khi mà máy múc đào được khoảng 2 đến 3 mét độ sâu, hạ thấp độ sâu.
Thì chó nghiệp vụ của chúng tôi lại đưa vào tìm kiếm thi thể các nạn nhân.
Đây là bùn nước thì cũng rất nhiều, ảnh hưởng đến cái mùi hơi lan tỏa lên trên mặt đất.
Do vậy là rất khó khăn trong quá trình tìm kiếm của chúng tôi.

Phương châm khẩn trương nhất, hiệu quả nhất.
Song phải bảo đảm an toàn tuyệt đối cho các lực lượng tham gia cứu hộ, cứu nạn.
Đến nay, công tác tìm kiếm đang tiếp tục được các lực lượng gấp rút đẩy nhanh.
Mọi phương tiện lực lượng cần thiết đã được huy động tối đa để phục vụ cho công tác tìm kiếm.
Đến 15 giờ chiều nay vẫn chưa tìm thấy thêm được thi thể nào.